Thưa quý vị và các bạn, vào ngày hôm nay tại kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 14, đồng chí Nguyễn Phú Trọng, Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam, đại biểu Quốc hội khóa 14 đã được Quốc hội bầu giữ chức Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam, nhiệm kỳ
Ngay sau khi được bầu, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã tuyên thệ nhậm chức trước Quốc hội, đồng bào và cử tri cả nước.

Chức vụ Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam nhiệm kỳ 2016-2021. Như vậy, căn cứ nội quy kỳ họp Quốc hội, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã được Quốc hội bầu giữ chức Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam nhiệm kỳ 2016-2021. Dưới cờ đỏ thiêng liêng của Tổ quốc, trước Quốc hội, trước đồng bào cử tri cả nước, tôi, Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam, xin tuyên thệ. Tuyệt đối.
Trung thành với Tổ quốc, với nhân dân, với Hiến pháp nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam, nỗ lực phấn đấu hoàn thành nhiệm vụ mà Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó.
Chia sẻ trước Quốc hội sau lễ tuyên thệ nhậm chức, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng gửi lời cảm ơn đến Quốc hội đã tín nhiệm bầu cá nhân đồng chí giữ chức.
Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam, đồng thời nhấn mạnh đây là vinh dự vô cùng to lớn nhưng cũng là trách nhiệm vô cùng nặng nề.
Tôi cũng đã có nhiều dịp nói, đất nước ta chưa bao giờ có được cơ đồ, tiềm lực, vị thế và uy tín như ngày nay trên trường quốc tế.
Chúng ta có quyền tự hào, phấn khởi vui mừng trước những thành tựu toàn Đảng.
Toàn dân toàn quân ta đã đạt được trong thời gian vừa qua. Nhưng tuyệt đối không được chủ quan thỏa mãn, không được quá say sưa với thắng lợi và càng không được ngủ quên trên vòng nguyệt quế, mà phải luôn luôn nêu cao tinh thần trách nhiệm, tinh thần cảnh giác.
Sau lời tuyên thệ và phát biểu nhậm chức của tân Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Trần Thanh Mẫn đã tặng hoa và gửi lời chúc mừng tới tân Chủ tịch nước.